Thưa quý vị, ít nhất 34 người đã thiệt mạng và hàng chục người khác đã bị thương.
Trong một vụ lở đất nghiêm trọng do mưa lớn tại khu vực Tây Bắc Colombia.
Hiện lực lượng cứu hộ đang nỗ lực chạy đua với thời gian.
Và vượt qua trở ngại do điều kiện thời tiết để tìm kiếm những người còn sống sót.
Theo báo cáo sơ bộ, phần lớn trong số người thiệt mạng là trẻ em.
Nhà chức trách trước đây cho biết trận lở đất xảy ra hôm 12 tháng 1.
Tại một tuyến đường kết nối giữa hai thành phố ở tỉnh Choco.
Tổng thống Gustavo Petro tuyên bố sẽ triển khai mọi nguồn lực có thể.
Để cứu hộ nạn nhân trong vụ việc này.
Nhiều binh sĩ cũng đã được huy động.
Tuy nhiên, do nhiều tuyến đường bị phong tỏa, lực lượng cứu hộ và cứu hỏa.
Hiện gặp rất nhiều khó khăn để đến được khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất do lở đất.
Ngày 13 tháng 1, tân Ngoại trưởng Pháp Stéphane Séjourné đã tới thăm Kiev.
Nhấn mạnh thông điệp đoàn kết với Ukraine trong bối cảnh chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga.
Sắp tròn 2 năm.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Stéphane Séjourné với cương vị Ngoại trưởng Pháp.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung với Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba.
Ngoại trưởng Pháp cam kết sẽ tiếp tục ủng hộ Ukraine.
Song không có bất kỳ thông báo nào về việc cung cấp mới các loại vũ khí. Et devant des pieds.
Người đứng đầu ngành ngoại giao Pháp nhấn mạnh.
Nước này và Ukraine đang bước vào một giai đoạn mới về hợp tác quốc phòng.
Nhằm nâng cao năng lực tự sản xuất vũ khí của Ukraine.
Đồng thời tuyên bố sẽ nỗ lực khắc phục những vấn đề pháp lý.
Để hỗ trợ các công ty của Pháp lập thêm nhiều cơ sở sản xuất vũ khí ở Ukraine.
Chuyến thăm của Ngoại trưởng Pháp diễn ra trong bối cảnh. Avant elle.
Ukraine và các nước phương Tây gồm Mỹ, Anh và các nước thuộc Liên minh châu Âu EU. Nous ne faiblirons pas, c'est le message que je viens apporter.
Đang tìm cách tăng cường viện trợ quân sự cho Kiev.
Vòng xoáy bạo lực tiếp tục có xu hướng lan rộng tại Trung Đông.
Theo truyền thông sở tại, liên quân do Mỹ dẫn đầu.
Đã tiến hành không kích một căn cứ hải quân quan trọng tại Yemen.
Do lực lượng Houthi kiểm soát ở thành phố cảng.
Jeddah bên bờ Biển Đỏ vào chiều qua theo giờ địa phương.
Trước đó, Liên quân Anh và Mỹ cũng đã tiến hành một loạt vụ không kích.
Vào các mục tiêu của Houthi ở thủ đô Sana và nhiều tỉnh khác.
Mà lực lượng này đang nắm giữ.
Đây là động thái đáp trả các vụ tấn công gần đây của Houthi.
Nhằm vào tàu thuyền trên Biển Đỏ, được cho là có liên hệ với Israel.
Trong nỗ lực gây áp lực và bày tỏ sự ủng hộ với người dân Palestine.
Trong phản ứng mới nhất, lực lượng Houthi đã tiến hành tập trận bắn đạn thật.
Tại tỉnh Sada, khẳng định sẽ trả đũa các mục tiêu của Mỹ và Anh.
Ở Biển Đỏ hoặc trên đất liền.
Những diễn biến hiện nay đang làm gia tăng lo ngại xung đột sẽ leo thang nguy hiểm.
Ở Trung Đông.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc tại Yemen cùng ngày đã đưa ra lời kêu gọi khẩn cấp.
Hối thúc tất cả các bên liên quan cần kiềm chế tối đa.
Tránh những hành động làm phức tạp hơn tình hình ở Yemen.
Cũng như gia tăng căng thẳng trong khu vực ở thời điểm quan trọng này.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 14 tháng 1 đánh dấu 100 ngày xung đột.
Giữa Israel và Hamas bùng phát, biến dải đất Gaza, vùng đất nhỏ hẹp ven.
Biển Địa Trung Hải với hơn 2,3 triệu dân, trở thành một trong những khu vực.
Chết chóc nhất trên thế giới kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Sau đây là một số hình ảnh và những con số thống kê đầy đau thương.
Phản ánh sự khốc liệt của thương vong chiến tranh tại Gaza.
Xung đột Hamas-Israel bùng phát sau vụ tấn công ngày 7 tháng 1 năm 2023.
Của phong trào Hamas vào miền nam Israel. Trong đó, các tay súng đã sát hại.
Khoảng 1.200 người, chủ yếu là dân thường và bắt khoảng 240 người làm con tin.
Theo cơ quan y tế tại Gaza do Hamas kiểm soát, chiến dịch đáp trả của Israel.
Đã khiến hơn 24.000 người Palestine thiệt mạng và trên 61.000 người bị thương.
Hầu hết các thương vong là dân thường, trong đó trẻ em và phụ nữ chiếm.

Người vẫn mất tích dưới đống đổ nát và được cho là đã chết.
Chiến tranh kéo theo đó là một cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng diễn ra ở dải Gaza.
Hơn 3 phần tư trong số 77 cơ sở y tế tại dải Gaza đã dừng hoạt động.
Gần 1,9 triệu người trong tổng số hơn 2,3 triệu dân Gaza phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Họ phải sống trong tình cảnh thiếu thốn đủ thứ, từ lương thực, nước sạch cho tới nhiên liệu.
Thuốc men, đối mặt với nguy cơ cao bị mắc các bệnh truyền nhiễm.
Chúng tôi đã ở đây hơn 10 ngày.
Và chẳng có khay thực phẩm, thìa hay cốc.
Bọn trẻ và tôi đi ngủ với ba chiếc chăn.
Chúng tôi đặt một chiếc dài xuống đất và dùng hai chiếc còn lại để đắp.
Em gái tôi cũng ở đây.
Gia đình em có 11 người, trong khi gia đình tôi 7 người.
Tất cả cùng sống trong một chiếc lều.
Chúng tôi phải dùng nước biển để cọ rửa đồ dùng, tắm và giặt quần áo.
Kể từ khi tới đây, chúng tôi chỉ nhận được một bình nước sạch.
Chúng tôi nhận được rất nhiều ca bệnh truyền nhiễm.
Một số lượng lớn trẻ em bị viêm đường hô hấp trên.
Chủ yếu là các em bé dưới 1 tuổi.
Một vấn đề khác là bệnh về da, thường gặp ở các em từ 5 đến 10 tuổi.
Có thể nói đây là cái cuộc xung đột kéo dài nhất, đẫm máu nhất, ác liệt nhất kể từ 75 năm nay.
Tức là kể từ khi thành lập cái nhà nước Israel năm 1948 đến nay.
Đối với Israel, cái con số binh sĩ bị giết rồi bị thương rất lớn.
Ngoài ra thì có thiệt hại về kinh tế phải nói rằng là chưa từng có từ trước tới nay.
Mỗi một ngày như thế là quân và chính phủ Israel phải chi đến 270 triệu đô la cho cái cuộc chiến tại Gaza.
Còn nếu mà tổng hợp lại tất cả những cái thiệt hại về kinh tế, về xã hội thì cái con số này lên tới gần 60 tỷ đô la.
Và cuối cùng chúng ta phải nói rằng là cái cuộc chiến tranh này Israel không thực hiện được cái mục tiêu của mình.
Tức là tiêu diệt Hamas và lấy lại được cái con tin.
Mặc dù là.
Cái lực lượng của Israel là lớn hơn Hamas rất nhiều lần.
Còn đối với Palestine thì sao?
Ở Gaza hiện nay phải nói là một cái thảm họa nhân đạo chưa từng có từ trước tới nay.
Và cái con số người chết và con số người bị thương, rồi con số của những người bị mất nhà cửa phải đi lưu lạc ở các nơi.
Là chiếm tới như vậy là đến 80% dân số của Gaza.
Và hiện nay thì cái Gaza người ta nói rằng là khó có thể sống được bởi vì thiếu điện nước, thiếu tất cả những cái dịch vụ thuốc men, rồi vấn đề y tế, rồi lương thực thực phẩm.
Cùng với sự leo thang xung đột tại dải Gaza, bạo lực cũng gia tăng nghiêm trọng tại biên giới giữa Israel và Liban trên nhiều chiến trường khác trong khu vực.
Như Syri, Iraq.
Hay trên Biển Đỏ.
Đẩy Trung Đông đến bờ vực của cuộc chiến lan rộng, cản trở mọi nỗ lực tìm kiếm một nền hòa bình lâu dài.
Các cuộc tấn công bằng hỏa lực mạnh qua biên giới giữa lực lượng Hezbollah ở miền nam Liban và quân đội Israel cũng gia tăng tỷ lệ thuận với sự leo thang chiến sự tại Gaza.
Theo số liệu chưa xác thực, đợt giao tranh đã khiến khoảng 180 người phía Liban thiệt mạng, chủ yếu là thành viên Hezbollah.
Trong khi đó, theo Tổ chức Di cư Quốc tế của Liên Hợp Quốc,
Trên 76.000 người ở Liban đã phải di tản.
Tại các chiến trường Iraq và Syria, kể từ khi chiến sự tại Gaza bùng phát, tần suất của các cuộc tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái nhằm vào các căn cứ của quân đội Mỹ cũng đồng loạt tăng vọt.
Đáng lo ngại hơn là những căng thẳng nguy hiểm ở Biển Đỏ đã nổi lên khi lực lượng Houthi ở Yemen liên tục tấn công các tàu thương mại hướng tới Israel.
Nếu Gaza không nhận được thực phẩm và thuốc men cần thiết, tất cả các tàu ở Biển Đỏ hướng tới cảng của Israel. الذي يتعرض حتى هذه اللحظة للقتل والتدمير والحصار والتجويع.
Bất kể quốc tịch sẽ trở thành mục tiêu của lực lượng vũ trang của chúng tôi. نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة
Trong một phản ứng quân sự mạnh mẽ nhất nhằm chống lại chiến dịch tấn công của Houthi vào các tàu thương mại trên Biển Đỏ.
Mỹ và Anh đã tiến hành các cuộc không kích vào hàng chục địa điểm của lực lượng Houthi ở Yemen.
Nhiều nước đã lên tiếng bày tỏ quan ngại những diễn biến này sẽ làm gia tăng nguy cơ hỗn loạn trên toàn Trung Đông.
Phải nói ngay từ đầu là cái cuộc xung đột giữa Israel và Hamas ở Gaza là.
Đã lôi kéo cái sự tham gia của nhiều nước.
Đặc biệt là ngay từ đầu là Mỹ đã tuyên bố đứng hoàn toàn về phía Israel.
Và đã viện trợ một cái gói viện trợ khẩn cấp 14,2 tỷ đô la.
Và đưa các cái tàu sân bay rồi các cái tàu chiến đến khu vực để mà hỗ trợ cho Israel trong cái cuộc xung đột với Hamas.
Còn ngoài ra thì ngay sau cái mùng 7 tháng 10, cái sự kiện mùng 7 tháng 10.
Thì các cái tổ chức kháng chiến Hồi giáo ở khu vực Trung Đông thì đều đã tuyên bố là chia lửa với Hamas.
Trước tiên là tổ chức Hezbollah của Liban, các cái phong trào kháng chiến ở Iraq.
Ngoài ra thì còn các cái lực lượng Houthi ở Yemen, và hiện nay phải nói là tình hình hết sức căng thẳng.
Và tôi cho rằng là cái vấn đề hiện nay.
Là phải giải quyết bằng thương lượng chứ không thể là giải quyết bằng sức mạnh quân sự được.
Nhờ nỗ lực trung gian hòa giải của cộng đồng quốc tế, Israel và Hamas từng đạt được một thỏa thuận ngừng bắn kéo dài 7 ngày.
Kể từ ngày 24 tháng 11 năm 2023, giúp 110 con tin Israel và người nước ngoài cùng 240 tù nhân Palestine được trả tự do.
Tuy nhiên, bạo lực đã tiếp diễn và có phần nghiêm trọng hơn ngay khi thỏa thuận này hết hiệu lực.
Mỹ, Đức, Liên minh châu Âu và một loạt quốc gia Ả Rập.
Đã tăng cường các nỗ lực ngoại giao trong những ngày qua, nhưng chưa có một phương án chính trị khả thi nào.
Nhằm chấm dứt giao tranh và tìm kiếm một giải pháp hòa bình toàn diện cho khu vực Trung Đông.
Xung đột giữa Israel và Hamas mới đây đã thổi bùng ngọn lửa thù hận giữa Israel với dải Gaza nói riêng.
Với người Palestine nói chung, vốn âm ỉ nhiều thập kỷ qua.
Hàng loạt các cuộc tuần hành diễn ra tại Anh, Pháp, Đức, Mỹ và nhiều nước khác trên thế giới.

Cộng đồng quốc tế yêu cầu các bên xung đột tuân thủ luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc.
Đồng thời khẳng định vấn đề Palestine phải được giải quyết bằng giải pháp hai nhà nước.
Trong đó một nhà nước Palestine độc lập và có chủ quyền của người Ả Rập sẽ cùng tồn tại.
Và hướng đến hợp tác thịnh vượng bên cạnh nhà nước Israel của người Do Thái.
Tuy nhiên, các giải pháp hòa bình được các cường quốc và nhiều nước trong khu vực đề xuất.
Được cho là quá tham vọng khi xung đột vẫn đang diễn ra ác liệt.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu khẳng định cuộc chiến sẽ không kết thúc cho đến khi đạt được mục tiêu.
Loại bỏ Hamas, trao trả các con tin, cũng như đảm bảo rằng Gaza sẽ không trở thành mối đe dọa đối với Israel.
Israel đang chịu một cái sức ép rất lớn ở trong nước cũng như là cộng đồng quốc tế.
Ở trong nước thì phải nói rất nhiều những cái cuộc biểu tình chống lại Thủ tướng Netanyahu.
Và đòi chính phủ Israel phải chấm dứt cái.

Hội đồng Bảo an rồi Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thì cũng đã thông qua những cái quyết định đề nghị.
Là phải chấm dứt cái cuộc xung đột tại Gaza, chấm dứt cái thảm họa nhân đạo.
Mới đây nhất là Tòa án Công lý Quốc tế đang xét xử Israel về cái tội là diệt chủng.
Thế mặc dù là như vậy, là có rất nhiều những cái sức ép như vậy.
Nhưng mà là Israel tôi cho rằng là vẫn.
Kiên quyết là tiến hành cái cuộc chiến tranh tại Gaza để mà nhằm tiêu diệt Hamas.
Bởi vì là cái chính phủ của Israel hiện nay là cái chính phủ cực hữu nhất của Israel trong lịch sử từ trước tới nay.
Và những cái phần tử này thì luôn luôn là có những cái hành động cực đoan chống lại người Palestine và người Ả Rập.
Cho nên rằng là họ phải tiếp tục cái cuộc chiến tranh này đến cùng.
Ngừng cái cuộc chiến tranh này, chính phủ của Israel sẽ sụp đổ.
Tiến tới tiến hành một cái cuộc bầu cử trước hạn.
Bởi vì là Thủ tướng Netanyahu hiện nay là đang vướng vào cái vòng lao lý về bị cáo buộc về cái tội là tham nhũng cũng như là hối lộ.
Vì vậy cho nên rằng là về lâu dài tôi nghĩ rằng là trước những cái thiệt hại và sức ép của cộng đồng quốc tế như vậy.
Thì chính phủ Israel phải xem xét một cái giải pháp cho cái cuộc xung đột này.
Và sẽ phải ngừng bắn thôi.
Nhưng mà chưa biết là khi nào có thể là cái việc ngừng bắn này sẽ xảy ra.
Và tôi cho rằng là trong cái tình hình như vậy thì cái cuộc chiến tại Gaza nó sẽ còn kéo dài một thời gian, một thời gian.
Chưa ai có thể đảm bảo rằng khi nào cuộc chiến giữa Israel và Hamas ở Gaza mới kết thúc.
Lịch sử cho thấy xung đột sẽ lại tiếp diễn sau mỗi lần hai bên đạt được thỏa thuận ngừng bắn.
Một khi các vấn đề gốc rễ vẫn chưa được giải quyết.
Dù các bên có thể tiếp tục đạt được thỏa thuận ngừng bắn trong một tuần, vài tuần hoặc thậm chí vài tháng.
Song đó vẫn chỉ là tạm thời và triển vọng hòa bình ở Trung Đông được dự báo là sẽ vẫn còn rất mịt mờ trong năm 2024, thậm chí là nhiều năm sau nữa.
Mục Thế giới đa chiều vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.